Ngày 26 tháng 10 tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra hội thảo thúc đẩy chế biến tiêu thụ nông sản tỉnh Hải Dương trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Hội thảo nhằm giới thiệu tiềm năng về nông nghiệp của tỉnh Hải Dương, thu hút cộng đồng doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất, chế biến, bảo quản nông lâm thủy sản, là điều kiện để giới thiệu các công nghệ chế biến, bảo quản nông sản và thị trường tiêu thụ các loại nông sản chủ lực của tỉnh Hải Dương và các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Hội thảo cũng góp phần nhìn lại thực tiễn phát triển nông thôn và nông nghiệp, nhận diện rõ lợi thế cạnh tranh của địa phương, những thách thức khó khăn cần vượt lên.
Từ đó đưa ra những giải pháp cụ thể thúc đẩy phát triển nông nghiệp tỉnh Hải Dương nói riêng và vùng đồng bằng sông Hồng nói chung theo hướng hiện đại hóa, công nghiệp hóa, đáp ứng nhu cầu của thị trường trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Cũng tại hội thảo đã diễn ra lễ ký kết giữa các doanh nghiệp chế biến tiêu thụ nông sản với các hợp tác xã, nhà cung cấp, đơn vị sản xuất trên địa bàn tỉnh Hải Dương.